Đến nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vẫn chưa nhận được hồ sơ đề nghị cấp chứng nhận xuất xứ của công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Và dữ liệu của tổ chức này cũng cho thấy chưa cấp chứng nhận xuất xứ cho Asanzo.
Đây là thông tin được đại diện của VCCI đưa ra trong cuộc họp với các bộ ngành về chống gian lận xuất xứ hàng hóa vừa được Tổng cục Hải quan tổ chức.
Qua kiểm tra xác định, công ty cổ phần tập đoàn Asanzo không tự sản xuất và nhập khẩu linh kiện.
Mà mua các linh kiện có nguồn gốc nhập khẩu từ Trung Quốc và từ các nguồn khác. Sản phẩm lắp ráp khi lưu thông trên thị trường nội địa ghi xuất xứ Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đại diện Tổng cục Hải quan còn cho biết, ngoài dấu hiệu vi phạm xuất xứ và trốn thuế.
Các bộ ngành chức năng cũng chỉ rõ thêm dấu hiệu vi phạm của công ty này liên quan đến xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp và nhãn hiệu.
Đại diện Viện Kiểm soát cho biết, ý kiến của các bộ ngành đều chỉ ra các dấu hiệu về việc vi phạm sở hữu trí tuệ, trốn thuế, lừa dối người tiêu dùng của Asanzo.
Tuy vậy, mới chỉ có căn cứ vào báo cáo của hải quan và những ý kiến đó thì chưa đủ cơ sở xác định Asanzo có vi phạm hay không.
Cần tiếp tục chuyển cho công an điều tra để có kết luận chính thức.